Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay 11 tháng 11.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới, hiện tổng số ca mắc vẫn là 1.226 người.
Trong 1.226 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 11 tháng 11 đã có, số ca điều trị khỏi là 1.087 ca.
Số ca còn đang điều trị là 104 ca, số ca tử vong là 35 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười năm năm trăm bốn mươi người